Ngày 17 tháng 5 tại Hà Nội, nhân dịp 45 năm ngày thành lập lực lượng Kiểm lâm Việt Nam.
Tổng cục Lâm nghiệp đã có buổi tọa đàm về thực hiện chỉ thị số 13.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng với công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Thời gian qua, công tác thực hiện chỉ thị số 13 đã được các cấp ủy, tổ chức đảng.
Chính quyền quan tâm thực hiện và đạt được những kết quả quan trọng.
Diện tích rừng và độ che phủ rừng liên tục tăng.
Việc sắp xếp lại ba loại rừng cơ bản phù hợp yêu cầu thực tiễn.
Công tác giao rừng, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rừng.
Được chú trọng, bảo đảm chặt chẽ, đúng pháp luật.
Hệ thống pháp luật, cơ chế, chính sách về quản lý, bảo vệ và phát triển rừng từng bước được hoàn thiện.
Trong đó có nhiều cơ chế chính sách về bảo vệ và phát triển rừng gắn với giảm nghèo.
Đã giúp người dân làm nghề rừng, nhất là các hộ nghèo, cải thiện đời sống, nâng cao thu nhập.